Giữa thời điểm cuộc chiến ở Gaza chưa có dấu hiệu hạ nhiệt, cuộc tấn công vào khu phức hợp đại sứ quán Iran ở thủ đô Damascus của Syria gần đây đã đẩy Trung Đông có nguy cơ đứng bên bờ vực chiến tranh khu vực.
Theo đó, ngày 1 tháng 4, Đại sứ quán Iran tại Syria đã bị đánh bom bằng máy bay chiến đấu được cho là thuộc về Israel, khiến 7 cố vấn quân sự, trong đó bao gồm 3 chỉ huy cấp cao thiệt mạng.
Cụ thể, tuyên bố từ lực lượng vệ binh cách mạng Hồi giáo Iran cho biết có tổng cộng 7 cố vấn quân sự Iran đã thiệt mạng trong cuộc tấn công.
Bao gồm ông Mohammad Reza Zahedi, chỉ huy cấp cao của lực lượng Quds, một lực lượng bán quân sự.
Đài truyền hình tiếng Ả Rập của Iran cho biết ông Zahedi là cố vấn quân sự ở Syria và từng là người đứng đầu lực lượng Quds ở Lebanon và Syria cho đến năm 2016.
Theo hãng tin Reuters, dẫn lời đại sứ Iran tại Syria, Hossein Akbari.
Vụ tấn công nhằm vào tòa nhà lãnh sự trong khu đại sứ quán và nơi ở của ông nằm ở hai tầng trên cùng.
Nhận định về vụ tấn công, ông đưa ra cảnh báo phản ứng của Tehran sẽ rất khắc nghiệt.
Thời điểm xảy ra vụ việc, Ngoại trưởng Syria Faisal Mekdad và Bộ trưởng Nội vụ Syria đã có mặt tại hiện trường.
Lên án vụ không kích và gọi đây là hành vi khủng bố nhằm vào tòa nhà lãnh sự quán Iran.
Theo đó, Syria và Iran đã đổ lỗi cho Israel về cuộc không kích phá hủy tòa nhà nằm trong khu phức hợp đại sứ quán Iran.
Tại Damascus. Đến nay, các quan chức Israel chưa bình luận về vụ việc.
Phái đoàn Iran tại Liên Hợp Quốc mô tả cuộc tấn công là sự vi phạm trắng trợn hiến chương của Liên Hợp Quốc.
Luật pháp quốc tế và nguyên tắc cơ bản về quyền bất khả xâm phạm của các cơ sở ngoại giao và lãnh sự.
Khẳng định rằng cuộc tấn công này là mối đe dọa đáng kể đối với hòa bình và an ninh khu vực.
Phái đoàn Iran kêu gọi Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc lên án vụ tấn công và cho biết Tehran có quyền thực hiện phản ứng quyết đoán.
Đây là vụ tấn công mới nhất trong chuỗi các cuộc tấn công gần đây, được cho là của Israel ở Syria nhằm vào IRGC và nhóm vũ trang Hezbollah thân Iran của Liban.
Cho đến nay, các cuộc tấn công vẫn chưa gây ra phản ứng nào ngoài phạm vi các cuộc giao tranh vẫn kéo dài nhiều tháng ở biên giới Israel với Liban.
Bất chấp các mối đe dọa liên tục của lãnh đạo Iran và Hezbollah về đáp trả các cuộc tấn công tương tự của Israel.
Được biết, từ lâu, Israel đã tiến hành nhiều hoạt động quân sự nhằm vào các mục tiêu quân sự của Iran.
Tại Syria.
Tuy nhiên, nếu được xác nhận, đây sẽ là lần đầu tiên Israel tấn công trực tiếp vào khu vực chính của Đại sứ quán Iran.
Hiện hàng loạt các nước Ả Rập gồm Saudi Arabia, Qatar, các tiểu vương quốc Ả Rập Thống nhất UAE, Oman, Jordan, Iraq.
Cùng Nga và Pakistan đã lên án vụ tấn công nhằm vào cơ sở ngoại giao của Iran tại Syria.
Trong khi đó, Bộ Ngoại giao Mỹ chỉ bày tỏ lo ngại về bất kỳ sự leo thang căng thẳng và xung đột trong khu vực.
Đồng thời hy vọng sự việc sẽ không gây ảnh hưởng.
Cho quá trình đàm phán giải cứu con tin giữa Israel và lực lượng Hamas tại dải Gaza.
Mỹ cho biết đã nghe các báo cáo về vụ tấn công vào cơ quan ngoại giao Iran, thế nhưng chưa vội đưa ra bình luận.
Quân đội Israel thường không xác nhận các cuộc tấn công ở Syria, đã từ chối bình luận về vụ việc.
Những năm gần đây, Israel thường thực hiện các cuộc tấn công nhắm vào các mục tiêu liên quan đến Iran.
Và các lực lượng ủy nhiệm của họ ở Syria, đặc biệt tập trung vào việc chuyển giao vũ khí.
Thế nhưng cuộc tấn công vào hôm 1 tháng 4.
Là một trong những cuộc tấn công táo bạo nhất vì vị trí của nó là một khu phức hợp ngoại giao.
Với mục tiêu rõ ràng vào cá nhân là quan chức quân sự cấp cao.
Theo giới phân tích, vụ không kích đại sứ quán Iran tại Syria là động thái leo thang xung đột.
Có thể đẩy Israel vào thế đối đầu với Iran và các đồng minh.
Trước đây, Iran đã kêu gọi các đồng minh như Hezbollah và các nhóm vũ trang khác.
Kiểm chế chống lại các lực lượng Mỹ và Israel.
Họ không muốn kích động một cuộc chiến rộng lớn hơn.
Thế nhưng cuộc tấn công ngày hôm qua.
Có thể là giọt nước tràn ly, làm thay đổi mọi tính toán của Iran.
Các đồng minh khu vực Iran cho biết họ đã tham gia các cuộc đối đầu với Israel.
Thay mặt cho người Palestine ở Gaza, ở nơi hơn 32.000 người đã thiệt mạng.
Tuy nhiên, họ cũng đã tìm cách tránh một cuộc xung đột toàn diện với Israel.
Đó có thể là một lập trường không thể đứng vững sau cuộc tấn công ngày 1 tháng 4.
Sự kiện một lần nữa đẩy khu vực này đến bờ vực của một cuộc chiến tranh mở rộng.
Về phần mình, Iran đã lập tức đe dọa trả đũa Israel sau khi đổ lỗi cho nước.
Về cuộc không kích gây thương vong vào đại sứ quán nước này ở Damascus.
Đại sứ quán Iran tại Damascus, Hossein Akbari, đã cáo buộc Israel về các cáo buộc tấn công.
Nói rằng tòa nhà đã bị nhắm mục tiêu bởi 6 tên lửa từ máy bay chiến đấu F-35 của Israel.
Truyền thông nhà nước Syria, thông tấn xã Syria Arab cũng đưa tin rằng.
Một hành động xâm lược của Israel nhắm vào chiều ngày 1 tháng 4.
Tại một tòa nhà ở khu phố Mezet ở Damascus đã gây ra sự tàn phá lớn.
Hàng triệu người Gaza đối diện nguy cơ không nhà cửa nếu Israel đổ bộ Rafah.
Đã 6 tháng trôi qua kể từ khi cuộc xung đột giữa Israel và Hamas nổ ra.
Khiến nhiều người dân Gaza rơi vào cảnh không còn chỗ để đi trước nguy cơ Israel đổ bộ Rafah.
Nơi trú ngụ của khoảng 1,5 triệu người, tức 2 phần 3 dân số của giải đất này.
Theo con số thống kê mới đây, cơ quan y tế địa phương cho biết.
Các cuộc giao tranh vẫn tiếp diễn trên khắp Gaza đã khiến 77 người Palestine thiệt mạng.
Chỉ trong vòng.
24 giờ giao tranh, trong bối cảnh Ai Cập dự kiến tổ chức một cuộc đàm phán mới.
Nhằm đạt được thỏa thuận ngừng bắn giữa Israel và Hamas.
Trước đó, một cuộc không kích của Israel đã khiến 9 người thiệt mạng ở Bani Suhaila, gần Khan Yunis.
Trong khi một cuộc không kích khác đã giết 4 người ở trại Omagazi tại trung tâm dải Gaza.
Theo số liệu do Văn phòng Truyền thông Gaza công bố.
Mỗi ngày, chỉ có từ 10 đến 20 người bị thương được phép di chuyển vào Ai Cập.
Và con số nhỏ giọt này.
Đang khiến nỗi thống khổ của người Gaza thêm trầm trọng, giữa lúc số người bị thương không ngừng tăng lên từng ngày.
Từ thực tế nêu trên, Văn phòng Truyền thông Gaza kêu gọi cộng đồng quốc tế can thiệp ngay lập tức.
Để ngăn chặn cuộc chiến của Israel ở khu vực này.
Trong khi đó, số liệu cập nhật của Liên Hợp Quốc cũng cho thấy đã có 1,9 triệu người.
Tương đương hơn 80% dân số ở Gaza, phải rời bỏ nhà cửa kể từ khi xung đột nổ ra vào hồi tháng 10 năm ngoái.
Phần lớn trong số họ đang trú tại các cơ sở dành cho người di rời trong nước IDP.
Và một số đang trú ẩn tại cộng đồng sở tại.
Các chiến dịch quân sự tăng cường của Israel đã đẩy hàng trăm nghìn người Gaza.
Phải di chuyển về phía nam để tránh nguy cơ bạo lực.
Đáng chú ý, ngày 31 tháng 3 vừa qua, Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu tuyên bố.
Ông đã phê duyệt kế hoạch hành động cho chiến dịch đổ bộ Rafah.
Ông Netanyahu nhấn mạnh, việc đổ bộ Rafah là cần thiết để đạt được chiến thắng hoàn toàn trước Hamas.
Tuy nhiên, nếu Israel thực sự đổ bộ Rafah.
Thì sẽ là thảm họa với gần 1,5 triệu người Palestine đang chen chúc ẩn náu tại đây.
Trước xung đột, Rafah được xem là trung tâm buôn bán của dải Gaza.
Nơi giao thương với Ai Cập, là nơi sinh sống của khoảng 300.000 người.
Nhờ vào các nguồn lực từ biển và các trang trại trồng lúa mì, cam, chanh, khoai tây.
Khi xung đột nổ ra, một lượng lớn dân từ các khu vực khác đã đổ về Rafah để tránh nạn.
Theo tờ The Wall Street Journal, nhà cửa ở Rafah đã bị tàn phá nhiều vì các cuộc không kích của Israel.
Người dân đã phải sống rồn trong các căn lều, căn hộ hoặc thậm chí sống trên đường phố.
Thiếu nước và thức ăn, không được tiếp cận các điều kiện vệ sinh và chăm sóc sức khỏe phù hợp.
Giờ đây, viễn cảnh Israel đổ bộ càng ám ảnh người dân nơi đây.
Theo ông Georgios Petropoulos, điều phối viên các nỗ lực nhân đạo của Liên Hợp Quốc tại Gaza.
Ngày càng nhiều người dân ở Rafah đổ về phía bờ biển với niềm tin lực lượng Israel.
Sẽ không tấn công tới các khu vực bờ biển hoang vắng.
Giữa lúc những người dân tại dải Gaza.
Vào cảnh trắng tay, giao tranh vẫn tiếp tục bùng phát khắp Gaza.
Giữa bối cảnh Ai Cập đón một phái đoàn Israel tham gia vòng đàm phán mới.
Nhằm tìm kiếm một thỏa thuận ngừng bắn với lực lượng Hamas ở Gaza.
Quân đội Israel cho biết đã tiêu diệt một thành viên cấp cao của nhóm Hồi giáo vũ trang Jihad.
Trong cuộc tấn công vào trung tâm chỉ huy ở sân bệnh viện Oasqua ở Gaza.
Tel Aviv không đề cập đến tên hay cấp bậc của chỉ huy này.
Trong khi đó, các quan chức y tế Palestine và truyền thông Hamas cho hay.
Tại Deir el-Balah.
Israel đã tấn công nhắm vào một số liều bên trong bệnh viện Oasa.
Khiến 4 người thiệt mạng và một số người bị thương, trong đó có 5 nhà báo.
Tại Khan Yunis, ở phía nam dải Gaza, lực lượng Israel tiếp tục phong tỏa hai bệnh viện chính.
Đồng thời xe tăng nã pháo vào các khu vực ở trung tâm và phía đông lãnh thổ.
Tại thành phố Gaza, quân đội Israel tiếp tục hoạt động bên trong bệnh viện Osifa.
Các vụ tấn công dồn dập từ Israel xảy ra giữa lúc các bên tham chiến đã tăng cường đàm phán.
Do Qatar và Ai Cập làm trung gian về việc ngừng cuộc tấn công.
Của Israel trong 6 tuần để đổi lấy đề xuất thả 40 trong số 130 con tin.
Vẫn bị Hamas giam giữ ở Gaza.
Vào cuối tháng 3, trước cơ quan tư pháp của Liên Hợp Quốc.
Tòa án Công lý Quốc tế đã yêu cầu Israel, nước bị Nam Phi cáo buộc tội diệt chủng ở dải Gaza.
Thực hiện mọi hành động cần thiết và hiệu quả để bảo đảm nguồn cung cấp thực phẩm cơ bản.
Cho người dân Palestine ở khu vực này và ngăn chặn nạn đói lan rộng.
Cũng trong tháng 3, phía Mỹ đã liên tục lên tiếng rằng Mỹ muốn được nhìn thấy.
Chi tiết kế hoạch của Israel.
Trong đó, Cố vấn an ninh quốc gia Mỹ Jake Sullivan đã cảnh báo.
Cuộc tấn công vào Rafah sẽ gây thêm nhiều thương vong cho dân thường vô tội.
Làm trầm trọng thêm cuộc khủng hoảng nhân đạo vốn đã nghiêm trọng.
Làm sâu sắc thêm tình trạng hỗn loạn ở Gaza và tiếp tục cô lập Israel trên trường quốc tế.
Ngày 1 tháng 4 vừa qua, tờ Times of Israel đã dẫn lời người phát ngôn Bộ Ngoại giao Mỹ khuyến cáo.
Israel cần có một chiến lược dài hạn bền vững đối với Gaza.
Không chỉ về an ninh mà còn cả chính trị.
Nếu họ thực sự muốn đảm bảo tương lai của đất nước.
Qua đó, nhấn mạnh việc Israel chỉ giải tỏa một số khu dân cư.
Bệnh viện hoặc bất kỳ khu vực nào của Hamas là chưa đủ.
Song ông Miller cũng khẳng định, về mặt chính sách chung.
Mỹ không muốn thấy quân đội Israel hoạt động trong các bệnh viện.
Tuy vậy, chính quyền của Tổng thống Biden vẫn ủng hộ Israel mua gói 50 máy bay F-15.
Và các dịch vụ hỗ trợ, đào tạo, bảo trì, duy trì và nhiều năm hỗ trợ của nhà thầu.
Trong suốt vòng đời của máy bay do Israel đang cần tăng số lượng máy bay.
Chiến đấu của mình. Điều này không chỉ để tiếp tục tấn công Hamas.
Mà còn để ngăn chặn bất kỳ mối đe dọa nào nữa từ lực lượng Hezbollah ở Liban và Iran.
Theo các cơ quan y tế, hơn 32.000 người Palestine đã thiệt mạng.
Trong cuộc tấn công quân sự của Israel vào Gaza kể từ ngày 7 tháng 10 năm 2023.
Hầu hết số người thiệt mạng là dân thường.
Khi tình hình chiến sự ngày càng trở nên căng thẳng.
Israel và Hamas đã tham gia các cuộc đàm phán do Qatar và Ai Cập làm trung gian.
Nhằm đạt được thỏa thuận ngừng bắn trong vòng 6 tuần.
Và giải phóng 40 trong số 130 con tin đang bị Hamas giam giữ.
Sau cuộc tấn công ngày 7 tháng 10 tại Gaza.